Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam và Báo Lao động tổ chức chương trình.
Lễ vinh danh doanh nghiệp vì người lao động năm 2017 với chủ đề Người lao động đồng hành cùng doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững.
Đến dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Tại buổi lễ, đã có 74 doanh nghiệp được vinh danh.
Đây đều là các doanh nghiệp điển hình tiêu biểu đã xây dựng các thiết chế công đoàn như nhà ở cho công nhân, nhà trẻ, khu vui chơi giải trí sau giờ làm việc, nâng cao chất lượng các bữa ăn cho công nhân, có môi trường làm việc thân thiện, bảo đảm lợi ích cho người lao động.
Chương trình xếp hạng doanh nghiệp vì người lao động năm 2017 tiếp tục khẳng định là hoạt động thiết thực, có ý nghĩa động viên, khích lệ, tôn vinh các doanh nghiệp đã quan tâm, chăm lo đến đời sống vật chất và tinh thần của người lao động.
Bảo đảm môi trường làm việc hiệu quả để phát huy cao nhất năng lực sở trường, nhiệt huyết của người lao động. Qua đó đóng góp cho doanh nghiệp ngày càng phát triển, mang lại sự no ấm đầy đủ cho bản thân và gia đình, cũng như sự thịnh vượng cho đất nước.